các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh vừa hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tiểu Cần đề nghị truy tố Thạch Quan, 36 tuổi, ở xã Phú Cần, huyện Tiểu Cần về tội vô ý làm chết người.
Trước đó giữa Thạch Quan và anh Trần Văn Giới đã xảy ra cự cãi và đánh nhau, anh Giới rượt đuổi đánh Quan.
Khi Giới dùng chân để đạp và đá thì anh Quan đã dùng tay gạt đỡ làm anh Giới mất thăng bằng, té ngửa về sau, đầu anh Giới đập xuống đường và bất tỉnh.
Một lúc sau anh Giới tỉnh lại đi về nhà. Ngay trong đêm, gia đình thấy anh Giới có biểu hiện bất thường nên đã đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Do vết thương quá nặng, anh Trần Văn Giới đã tử vong.
Một vụ ẩu đả làm một nạn nhân bị tử vong xảy ra tại nhà trọ của bà Cù Thị Hồng, sinh năm 1971, ở thôn Thế Long, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau 24 giờ tích cực điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ các thủ phạm trong vụ án.
Khoảng 21 giờ ngày 12 tháng 8, một nhóm thanh niên khoảng 7 đối tượng đã xông vào nhà trọ của bà Củ Thị Hồng, dùng cây và thanh sắt tấn công Nguyễn Quốc Trưởng, Trần Văn Ánh và Trần Văn Thông, đều quê ở xã Tiên Mỹ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Hậu quả, Trưởng tử vong trên đường đi cấp cứu, Ánh và Thông bị thương.
Ba thanh niên này đều là công nhân của công ty Hiền Phát Đạt có trụ sở tại thành phố Đà Nẵng, đang thi công công trình tại khu công nghiệp V-Ship Quảng Ngãi.
Sau khi xảy ra vụ việc, Công an huyện Sơn Tịnh, Phòng Cảnh sát hình sự, Phòng Kỹ thuật hình sự Công an tỉnh nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường.
Đến rạng sáng ngày 13 tháng 8, các lực lượng điều tra làm rõ đối tượng gây án là Võ Khắc Tường ở thôn Khê Thọ, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Tiếp tục điều tra đã làm rõ thêm 5 đối tượng khác tham gia đánh Trưởng tử vong.
Đó là Nguyễn Văn Thuận, Phạm Tình, Lê Văn Cảnh, Lê Văn Thông và Bùi Ngọc Phúc.
Qua vận động, đối tượng Cảnh, Thuận và Thông đã ra đầu thú tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Còn các đối tượng khác gồm Tường, Tình, Phúc đã bị phòng cảnh sát hình sự thực hiện lệnh bắt khẩn cấp về hành vi giết người.
Nguyên nhân của vụ án là giữa Trường và Cảnh có mâu thuẫn trong lúc nhậu trước đó nên Cảnh lôi kéo đồng bọn đi đánh nhóm của Trường.

Các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã nhanh chóng làm rõ các hung thủ trong vụ giết người, góp phần giải tỏa tâm lý hoang mang trong nhân dân, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Vũ Đình Phùng, 21 tuổi, ở xã Xuân Lai, huyện Gia Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Phùng khai nhận vào ngày 13 tháng 8 tại quốc lộ 17 thuộc địa phận xã Xuân Lai, Phùng đã bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng hơn 1.000 gram và một số tăng vật khác có liên quan.
Đối tượng Lương Nhật Bình sinh năm 1989, trú tại tổ 9 thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông, vừa bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm ngày 18 tháng 2 năm 2016, Bình bị bắt vì hành vi đột nhập vào nhà ông Ngô Chí Mẫu ở tổ 14, thị trấn Liên Nghĩa, Đức Trọng, trộm hơn 20 triệu đồng.
Lợi dụng thời điểm đi điều trị ở bệnh viện về nhà tạm giữ, Bình đã bỏ trốn.
Qua quá trình truy xét ở nhiều tỉnh thành, đến ngày 11 tháng 8, Công an huyện Đức Trọng đã bắt được Bình đang lẩn trốn tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Được biết Bình còn là nghi can của nhiều vụ đột nhập khác trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người đi đường rồi ra tay cướp giật tài sản không phải là thủ đoạn mới của bọn tội phạm.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn tiếp diễn, thậm chí gia tăng tại một số địa phương khi mà chính người dân chưa nâng cao ý thức cảnh giác.
Tạo điều kiện sơ hở cho tội phạm hoành hành, phản ánh trên địa bàn thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đây là vũ khí mà các đối tượng sử dụng để đe dọa người tham gia giao thông và chống lại lực lượng chức năng khi bị bắt quả tang đang thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Chỉ tính từ trung tuần tháng 5 đến trung tuần tháng 7 năm 2016, trên địa bàn thành phố Thái Bình đã liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Nạn nhân thường là phụ nữ đeo túi xách hoặc treo túi xách trên xe.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thái Bình đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Sau một thời gian điều tra xác minh, các trinh sát hình sự đã làm rõ 3 chuyên án, trong đó 12 vụ cướp giật dây chuyền, 4 vụ cướp giật điện thoại, 7 vụ cướp giật túi xách và 5 vụ trộm cắp tài sản, bắt 5 đối tượng. Ngày hôm đấy là đi uống thuốc thì vào chở ông anh đi cùng, đi uống thuốc cùng thì anh mới rủ là bảo đi cướp. Thì đợt đấy cũng không có tiền thì cũng làm liều rồi. Anh rủ thì bảo ừ thế đi. Đi cái vụ hôm đấy với lại vụ sau nữa thì em đã bảo anh là thôi là mà sợ nó không đi cướp.